Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm, xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm.